Ngày 26 tháng 12, tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tiếp đoàn đại biểu Văn phòng Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia CPP do ngài Monsarin, Ủy viên Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương CPP, Bộ trưởng Chính phủ Hoàng gia Campuchia dẫn đầu đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Ngài Mom Sarin cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã dành cho Campuchia sự ủng hộ giúp đỡ quý báu từ trước tới nay, đặc biệt đã cứu dân tộc và đất nước Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng, ngăn chặn chế độ diệt chủng quay trở lại.
Khẳng định Campuchia sẽ làm hết sức mình cùng với Việt Nam, không ngừng vun đắp mối quan hệ hai nước ngày càng phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Ngài Mông Sarin đã thông báo với đồng chí Thường trực Ban Bí thư kết quả cuộc hội đàm giữa Văn phòng Trung ương hai đảng.
Đồng thời đề nghị lãnh đạo hai đảng xem xét tiếp tục cho ký thỏa thuận hợp tác giữa hai đảng cho giai đoạn từ 2017 đến hai nghìn.
Đồng chí Đinh Thế Huynh đánh giá cao kết quả cuộc hội đàm giữa hai đoàn đại biểu của hai văn phòng Trung ương hai đảng.
Đề nghị trong thời gian tới, hai văn phòng trung ương của hai đảng tiếp tục phát huy vai trò của mình là cơ quan tham mưu của lãnh đạo đảng, tăng cường hợp tác, trao đổi thông tin, kinh nghiệm.
Phối hợp chặt chẽ các biện pháp cụ thể giúp đỡ lẫn nhau, khẳng định Việt Nam sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm trong công tác xây dựng Đảng, đào tạo cán bộ với Văn phòng Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Cùng ngày, đoàn đại biểu Văn phòng Trung ương Đảng ta do đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương làm trưởng đoàn đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu Văn phòng Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia CPP.